Năm 2020 được xem là cột mốc đáng chú ý của chính sách bảo hiểm xã hội khi có khá nhiều thay đổi tác động đến hầu hết những người tham gia và phần lớn những thay đổi đó đều liên quan đến chế độ hưu trí.
Theo đó, từ năm 2020, lao động nam nghỉ hưu vào năm 2020 thì số năm đóng bảo hiểm xã hội tương ứng với tỷ lệ 45% phải là 18 năm. Sau đó cứ thêm mỗi năm, người lao động được tính thêm 2%.
Trong khi trước đây, nếu nghỉ hưu vào năm 2018 thì số năm đóng bảo hiểm xã hội là 16 năm, năm 2019 là 17 năm. Đối với lao động nữ, cách tính lương hưu không có gì thay đổi vào năm tới.
Luật Bảo hiểm xã hội cũng nêu rõ, đối với lao động nam và lao động nữ bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên, từ năm 2020, nam đủ 55 tuổi, nữ đủ 50 tuổi, thì mới đủ điều kiện hưởng chế độ hưu.
Quy định hiện hành là nam đủ 51 tuổi, nữ đủ 46 tuổi.
Đáng chú ý, từ năm 2020, cách tính mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội thay đổi như sau.
Nếu người lao động tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024, thì tính bình quân của tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của 20 năm cuối trước khi nghỉ hưu.
Theo quy định hiện hành thì tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội tính theo 15 năm cuối trước khi nghỉ hưu.
Cũng từ năm 2020 sẽ thay thế sổ bảo hiểm xã hội bằng thẻ bảo hiểm xã hội.